Bộ Công Thương đã ra quyết định ban hành phương án cắt giảm 675 điều kiện kinh doanh trên tổng số 1.216 điều kiện kinh doanh do bộ này quản lý.
Đây được coi là một quyết định mang tính lịch sử của ngành công thương.
Các chuyên gia kinh tế cho rằng quyết định này được đánh giá cao và sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp sản xuất kinh doanh.
Việc cắt giảm các điều kiện này được Bộ Công Thương thực hiện theo nguyên tắc đó là chuyển từ tiền kiểm sang hậu kiểm.
Phương án cắt giảm đơn giản hóa điều kiện đầu tư kinh doanh cần phải gắn với công tác cải cách hành chính.
Đặc biệt là công tác cải cách thể chế, cải cách thủ tục hành chính.
Vì thế, đây được xem như một hành động cởi trói, tạo điều kiện tối đa cho doanh nghiệp. Đây cũng là một cái cuộc chiến có thể nói là rất quyết liệt. Việc Bộ Công Thương quyết tâm như vậy cũng đã cho thấy cái tinh thần quyết liệt của ngành trong cuộc chiến với các lợi ích, đặc biệt là lợi ích.
Cái thứ ba nữa là không nên chỉ Bộ Công Thương mà tất cả các bộ ngành và địa phương khác vẫn phải tiếp tục theo tinh thần này để mà tạo ra một cái môi trường đầu tư ngày càng toàn diện.
Ngày càng tự do, ngày càng thuận lợi, có lợi cho doanh nghiệp, có lợi cho phát triển chung.
Sau khi cắt giảm, số điều kiện còn lại chỉ còn 541 thay vì con số dự kiến ban đầu của Bộ là 752 điều kiện.
Theo Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam, với một rừng các điều kiện kinh doanh như hiện nay.
Thì quyết định của Bộ Công Thương có thể được xem là một cơ hội chuyển mình cho doanh nghiệp.
Điều này đã được nhiều nước trên thế giới chứng minh.
Có những bài học thành công của các nước như là cải cách quy định kinh doanh của Hàn Quốc cách đây hơn 10 năm.
Thì họ cũng đặt ra mục tiêu rất cứng là cắt giảm 50% các quy định liên quan đến hoạt động kinh doanh.
Chúng tôi cho rằng là tạo lập một môi trường kinh doanh thuận lợi thì một trong những giải pháp rất là cần thiết.
Đấy là phải đơn giản hóa hay phải cắt bỏ các hệ thống các điều kiện kinh doanh.
Đặc biệt là những điều kiện kinh doanh không phù hợp hiện tại.
Trước đó, vào điểm tháng 10 năm 2016, Bộ Công Thương cũng cắt giảm một loạt các thủ tục hành chính.
Theo quyết định số.
Gồm bãi bỏ 15 thủ tục hành chính, đơn giản hóa 108 thủ tục hành chính.
Trong tổng số 443 thủ tục, tương đương 27,8% tổng số thủ tục hành chính hiện có của Bộ Công Thương.
Một loạt điều kiện mà nó ở cấp độ nghĩa là nó đang được quy định ở trong các nghị định.
Thì liên tục được nghiên cứu ngay từ khi mà đã bãi bỏ các cái thông tư mà như tôi vừa mới nêu này.
Đã được rà soát.
Và đến thời điểm này tôi có thể nêu một loạt các nghị định đã và sắp được trình.
Chính phủ. Trong đấy có nghị định sửa đổi thay thế.
Nghị định số 19 về khí, trong đấy có nghị định 109 về quản lý xuất nhập khẩu gạo, xuất khẩu gạo.
Trong đấy có Nghị định 94 về rượu, trong đấy có Nghị định 67 về thuốc lá, v.v.
Và vân vân. Nghị định 140 về logistics.
Bảy ngành nghề kinh doanh sẽ tiếp tục được Bộ Công Thương rà soát, đơn giản hóa, cắt giảm thủ tục hành chính.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến đặt ra câu hỏi liệu sau khi cắt bỏ có làm phát sinh thêm giấy phép con.
Và điều kiện mới đi.
Kèm làm khó doanh nghiệp. Và hơn hết, cần có cơ chế giám sát thúc đẩy kế hoạch này để thực thi hiệu quả.
chứ không phải kế hoạch treo.